Ngày 30 tháng 5 tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam đã khai mạc Ngày hội Thế giới tuổi thơ lần thứ 20.
trao giải thưởng mỹ thuật thiếu nhi việt nam năm hai nghìn mười bảy
Đây là hoạt động định kỳ hàng năm nhằm tạo sân chơi lành mạnh, hấp dẫn, bổ ích dành cho thiếu nhi trong dịp hè.
Góp phần tích cực vào việc thực hiện chủ trương của Đảng, Nhà nước về chương trình Hành động quốc gia vì trẻ em.
Nhằm đẩy mạnh công tác truyền thông vận động xã hội, tăng cường mối liên hệ mật thiết giữa trẻ em.
Gia đình và cộng đồng trong việc giáo dục thiếu niên nhi đồng, đồng thời giáo dục thẩm mỹ và phát huy năng khiếu hội họa của các em.
Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam, Cục Mỹ thuật, Nhiếp ảnh và Triển lãm đã kết hợp tổ chức.
Triển lãm Giải thưởng Mỹ thuật Thiếu nhi Việt Nam năm 2017 như món quà tinh thần đầy ý nghĩa tới các em thiếu niên nhi đồng.
Tôi cho rằng là cái chất lượng, xem cái phòng tranh của các cháu vẽ thì thấy là chất lượng rất là tốt.
Nghĩa là cái giáo dục mỹ thuật đối với các em đã được nâng lên.
Và các em đã quan tâm hơn về vấn đề mỹ thuật.
Mà cái hay nữa là những vấn đề mỹ thuật ấy lại rất hướng tới, được hướng tới cái chủ đề mà các em quan tâm, xã hội quan tâm.
Cái thông điệp đối với thiếu nhi, chăm sóc thiếu nhi và các em cũng lại quan tâm lại những vấn đề của người lớn.
Tôi cho rằng là đấy là một cái tương tác trong xã hội rất là hay.
Với một cái số lượng tranh như thế thì hội đồng giám khảo của chúng tôi làm việc là vô cùng vất vả.
Để mà chọn ra tranh, bởi vì cái sự chênh lệch nhau nó không nhiều.
Đấy là một cái điều đáng mừng.
Mừng là một cái phong trào vẽ làm mỹ thuật của các em rất là phát triển.
Ban tổ chức đã nhận được gần 72 bức tranh của hơn 1 cá nhân, đơn vị trường học.
Nhà văn hóa thiếu nhi của 37 tỉnh, thành phố gửi về tham dự và tuyển chọn được 307 bức tranh để trưng bày tại triển lãm.
Trong đó có 5 giải A, 10 giải B.
Giải C, 20 giải khuyến khích và 20 giải tập thể.
Con rất vui mà không thể tin nổi là con có thể lên triển lãm này.
Con chưa bao giờ như thế này cả, rất là vui ạ.
Tuy là không được giải nhưng mà con rất tự hào khi con đã được triển lãm tranh lần đầu như thế này ạ.
Ngày hội chào mừng Tết Thiếu nhi mùa 1 tháng 6 diễn ra với nhiều nội dung phong phú hấp dẫn.
Như triển lãm giải thưởng mỹ thuật thiếu nhi Việt Nam năm 2017, triển lãm tranh thiếu nhi vẽ về văn hóa giao thông.
Khu trưng bày sách Hãy đọc và ước mơ.
Khu vui chơi cùng các hoạt động văn hóa văn nghệ khác.
Sự kiện bắt đầu từ nay và kết thúc lúc 22 h ngày 1 tháng 6 năm.
2017 tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam, Hoa Lư, Hà Nội.